Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Xung quanh nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực do Bộ Thông tin và Truyền thông quản lý.
Trong đó thì tập trung vào một số vấn đề nóng như quản lý sim di động, bảo đảm an ninh an toàn thông tin mạng.
Phát triển hạ tầng công nghệ di động, xây dựng chính phủ số, chính phủ điện tử.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã cùng chia lửa trả lời chất vấn về ba vấn đề.
Những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng, giải pháp ngăn chặn xử lý tình trạng.
Mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân, những vấn đề về kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Về công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng hiện nay, theo Bộ trưởng Tô Lâm, có 5 nhóm hạn chế như.
Hành lang pháp lý, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật chưa hoàn thiện, quan hệ phối hợp giữa các bộ.
Ban ngành địa phương, tổ chức chính trị xã hội chưa đi vào thực chất, có tình trạng khoán trắng việc bảo vệ an ninh mạng.
Cho các cơ quan chuyên trách, công tác thanh tra kiểm tra, phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm chưa hiệu quả.
Triệt để, kịp thời, nhiều sơ hở trong công tác quản lý các loại hình dịch vụ tiềm ẩn những nguy cơ tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an sẽ tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp để thực hiện hiệu quả công tác.
Quản lý nhà nước về an ninh mạng. Đối với tình trạng thu thập, mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân.
Bộ trưởng đánh giá hiện nay đang diễn ra rất phức tạp, Bộ Công an sẽ tập trung thực hiện nhóm giải pháp.
Để ngăn chặn tình trạng này một cách có hiệu quả.
Phải hoàn thiện cái hành lang pháp lý, cơ chế, chính sách đặc thù về bảo vệ an ninh an toàn thông tin mạng.
Trong đó thì đã đề xuất với Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét sớm cho ý kiến về cái dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thứ hai là các cái ban bộ ngành, các địa phương chủ động đầu tư hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, đảm bảo an ninh.
Hệ thống an ninh thông tin quan trọng về an ninh quốc gia, kiểm soát chặt chẽ cái quy trình bảo đảm.
Cái an ninh chuỗi cung ứng các sản phẩm dịch vụ công nghệ, lưu trữ thông tin dữ liệu cá nhân.
Cái thứ ba là phải xây dựng cái chiến lược về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong lĩnh vực đảm bảo an ninh mạng, an toàn thông tin, an ninh dữ liệu, đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Trên lĩnh vực an ninh mạng, an ninh dữ liệu và mở rộng quan hệ hợp tác với quốc gia.
Các tổ chức doanh nghiệp bảo mật an ninh mạng hàng đầu trên thế giới.
Về xây dựng, kết nối, chia sẻ, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ trưởng Tô Lâm thông tin.
Hiện nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã chính thức triển khai kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành của 12 bộ ngành, 4 doanh nghiệp nhà nước và Ủy ban nhân dân 5 địa phương.
Việc kết nối, chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư với các bộ ngành địa phương còn gặp một số khó khăn.
Thứ nhất là hạ tầng công nghệ thông tin của nhiều bộ ngành địa phương chưa bảo đảm.
Thiếu đồng bộ, chưa có hệ thống để kết nối, chưa triển khai đầy đủ các phương án đảm bảo an toàn.
Thông tin, cũng có nhiều bộ ngành địa phương chưa số hóa dữ liệu, quy trình phục vụ cho triển khai.
Thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Nên dù đã kết nối nhưng mà cơ sở dữ liệu quốc gia nhưng kết quả khai thác còn rất hạn chế.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết từ ngày 18 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh xác thực điện tử đi vào hoạt động chính thức.
Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam chính thức trở thành một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Tính đến ngày 1 tháng 11 năm 2022, Bộ Công an đã cấp hơn 12 triệu hồ sơ định danh điện tử cho công dân.
Việc sử dụng.
Tài khoản này mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân, cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Đối với người dân thì sẽ dễ dàng trao đổi thông tin, giúp tiết kiệm thời gian công sức.
Không phải điền nhiều thông tin khi làm việc với cơ quan nhà nước, tạo thuận lợi cho người dân khi làm thủ tục.
Đặc biệt là chỉ phải kê khai một lần và thực hiện 4 không là không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt, không gặp gỡ.
Đăng ký tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia giúp cho người dân đăng ký nhanh chóng.
Sử dụng thay thế thẻ bảo hiểm.
Y tế trong khám chữa bệnh tại các bệnh viện, các cơ sở y tế, sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Tích hợp thông tin trên thẻ căn cước công dân gắn chip rồi đăng ký xe máy sử dụng thay cho các cái giấy tờ tương ứng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong quá trình thực hiện các giao dịch thủ tục hành chính.
Người dân có thể ứng dụng cái VNeID để kiến nghị, phản ánh những vi phạm pháp luật.
Trật tự an toàn xã hội thông qua tiện ích để báo tin tố giác tội phạm trên cái ứng dụng này.
Đối với doanh nghiệp thì cái việc thông qua tài khoản định danh và xác thực điện tử.
Việc ký hợp đồng điện tử giúp cho các doanh nghiệp thuận lợi trong quá trình ký kết những hợp đồng kinh tế.
Tiết kiệm chi phí in ấn, đi lại, gặp gỡ, tránh được rủi ro trong việc giả mạo khi giao dịch.
Tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp tổ chức yên tâm thực hiện các thủ tục nhanh hơn nhiều so với giao dịch truyền thống hiện nay.
Đối với các cơ quan quản lý nhà nước thì dễ dàng hơn trong công tác quản lý.
Không phải lưu lại nhiều giấy tờ, tiết kiệm được chi phí in ấn, quản lý tài liệu và công khai minh bạch hơn trong tác quản lý.
Và tiết kiệm rất nhiều thời gian để giải quyết những việc này.
Liên quan đến vấn đề hộ khẩu, đến ngày 31 tháng 12 năm 2022 không còn giá trị theo quy định của luật cư trú sửa đổi.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an đã hoàn thành dự thảo một nghị định, sửa đổi 19 nghị định có liên quan.
Trong đó có vấn đề sổ hộ khẩu.
Dự kiến sẽ được thông qua và có giá trị trước ngày 15 tháng 12 năm 2024.